Bản thân đã quen với cảm giác này rồi, nhưng bạn gái nước mắt bắt đầu rơi. Trước những tranh cãi trên mạng xã hội, một trong hai quán phở đã trích xuất camera ghi lại sự việc.
Theo camera tại quán phở gà trên phố Nam Ngư, Hoàn Kiếm, Hà Nội, TikToker VML và bạn gái đến quán.
Do đường đi quá hẹp nên chủ quán cùng nhân viên đã cùng nhau dọn đồ đạc và rổ phở bán hàng sang vị trí khác.
Anh VML ngồi ngay phía sau chủ quán.
Sau đó, khi họ ổn định vị trí, việc dùng bữa được diễn ra.
Họ dùng hai bát phở và một đĩa quẩy.
Sau khi nam thanh niên cùng bạn gái dùng bữa xong, nhân
Tiếp tục hỗ trợ đẩy xe lăn của anh này ra ngoài.
Chủ quán khẳng định không bao giờ dùng lời lẽ thô tục để đuổi khách, đặc biệt với người khuyết tật.
Liên quan vụ nam thanh niên đăng tải lên mạng xã hội về việc bị đuổi khỏi quán vì ngồi xe lăn ở Hà Nội, chiều ngày 15 tháng 1.
Bạn gái của nam thanh niên nhắc đến tên là Ly và cũng chính là người đi cùng với anh.
Tại thời điểm xảy ra sự việc đã lên tiếng đính chính sự việc.
Ly khẳng định cô là người đi cùng anh VML vào ngày xảy ra sự việc.
Trước khi đưa sự việc lên mạng xã hội.
Chúng tôi đều ý thức được rằng sẽ phải chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật liên quan đến thông tin đăng tải.
Nên chắc chắn không có việc chúng tôi phát ngôn linh tinh.
Cô gái đồng thời cho hay sau khi sự việc được lan truyền, cô cùng bạn trai nhận được nhiều luồng thông tin trái chiều.
Do vậy, Ly mong muốn thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội sớm có kết quả xác minh sự việc.
đồng thời sẵn sàng kiểm tra camera để đối chứng.
Chúng tôi sẽ làm việc với Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Khi được hỏi về việc có hay không việc chủ quán nói, ai nhận cái ngữ này vào đây ăn.
Ly không đưa ra lời khẳng định, mà cho hay cô và bạn trai sẽ sớm có câu trả lời tường tận về sự việc trên trang mạng xã hội của họ.
Trước đó, sự việc liên quan một nam thanh niên đi ăn tại quán phở ở Hà Nội nhưng bị đuổi vì.
Ngồi xe lăn lan truyền trên mạng xã hội những ngày qua.
Theo nội dung bài đăng trên Facebook, tài khoản VML với gần 150.000 lượt theo dõi.
cho biết anh cùng bạn gái đến một quán phở ở Hà Nội.
Do bị liệt bẩm sinh, anh L phải ngồi xe lăn.
Khi nhờ nhân viên bê xe qua bậc tam cấp, họ đã bị từ chối với câu trả lời quán em không có nhân viên để khiêng người như anh.
Đến quán phở thứ hai, L cho hay đây là quán quen, hai người vào ăn bình thường.
Chỗ ngồi bé, L hơi chen vào chỗ bà chủ quán.
Bà đứng phắt dậy, mắng nhân viên, ai nhận cái ngữ này vào đây ăn.
Sau khi nhận được câu trả lời từ nhân viên rằng bình thường anh L vẫn ngồi đây,
Bà chủ tiếp lời, không bán được.
Đã thế thì tôi đứng.
Anh VML cho biết, bữa ăn nghẹn ứ ở cổ, thật khó nuốt.
Anh nói mình đã quen với cảm giác này rồi, nhưng bạn gái nước mắt bắt đầu rơi.
Dưới bài đăng, L kể thêm việc sau đó đi uống cà phê.
Anh vô tình gặp những vị khách nước ngoài lần đầu đến du lịch tại Hà Nội và nhận được một món quà kỷ niệm kèm lời động viên từ họ.
Bài viết sau khi đăng tải đã nhận về nhiều ý kiến trái chiều, hơn 47.000 lượt yêu thích, hơn 20.000 bình luận và chia sẻ.
Trong khi đó, chủ quán phở gà.
Trên phố Nam Ngư xuất hiện trên clip TikTok của VML, khẳng định bà không dùng câu từ như mạng xã hội chia sẻ để nói với khách hàng.
Theo chủ quán, vài ngày trước, L cùng bạn gái đến quán ăn phở.
Do lối vào quán nhỏ, chưa đầy 1 mét và trời có mưa.
Chủ quán cho hay đã mời hai người ngồi quán cà phê đối diện rồi sẽ cho nhân viên bê phở sang tận nơi.
Nhưng bạn ấy vẫn muốn vào quán, chúng tôi tiếp đón bình thường, đại diện quán cho biết.
L và bạn gái ngồi bàn đầu tiên, phía sau lưng chủ quán.
cạnh khu vực cân thịt gà.
Lúc này, người làm bếp có nhắc nhở L lần sau đừng ngồi vị trí này, gây khó khăn bán hàng.
Bạn ấy sau đó tươi cười, ăn uống bình thường, nhưng rồi đăng bài lên mạng xã hội ám chỉ chúng tôi miệt thị là không đúng.
Người này nói và khẳng định không hề đuổi khách, thậm chí bà còn chưa từng nghĩ đến từ ai nhận cái ngữ này vào đây ăn.
Sau khi nhà hàng trích xuất camera cho thấy, không gian quán phở này có chiều ngang khá hẹp, lượng thực khách đông.
Khi L đến, các nhân viên ở quán đã nhanh chóng thu dọn đồ để xe lăn của nam TikToker này có thể di chuyển vào bàn ăn, ngay phía sau chủ quán.
Chủ quán giãi bày thêm, ban đầu, xe lăn đến thì cho đằng sau lưng tôi.
Tôi mới nói giờ chật thế này làm sao bán được hàng.
Em sang ngồi bên kia uống một cốc nước có phải thoải mái hơn không?
Chỗ bán hẹp như này, cả cái xe anh ấy ngồi bên cạnh tôi làm sao tôi bán được.
Mọi chuyện sau đó vẫn bình thường, vui vẻ.
Chú ấy ăn rồi vẫn tươi cười đi.

Trước vẫn bán cho chú ấy hay ăn tối, không có gì hết.
Bao giờ chú ấy cũng ngồi đầu bàn này, con dâu tôi bán.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị trong các chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.